Còn công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe khách giường nằm khi lưu thông qua địa bàn.
Rạng sáng nay, tài xế Mạch Văn Hải, 31 tuổi, điều khiển xe khách giường nằm đang lưu thông trên quốc lộ 1 qua địa bàn xã Sông Lũy, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Thì bất ngờ xe bốc cháy. Phát hiện vụ việc, tài xế đã tấp xe vào lề và bấm mở cửa, đồng thời truy hô để các hành khách trên xe thức dậy.
Gần 30 hành khách trên xe tháo chạy xuống xe an toàn. Lửa bốc lên cao thiêu rụi chiếc xe khách ngay sau đó.
Tại hiện trường, xe khách 36B 02223 cháy trơ khung, nhiều xe máy đồ đạc dưới gầm xe cũng bị thiêu rụi.
Được biết, xe khách này đang trên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa và đa số là chở người về quê ăn Tết.
Thiệt hại tài sản ước tính gần 2 tỷ đồng.
Sáng nay công an đã khám nghiệm hiện trường, nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện tại vị trí bình ắc quy gây cháy.